Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 10 Hội Chữ thập đỏ Việt Nam đã khai mạc vào sáng nay ngày 16 tháng 8.
Với hơn 500 đại biểu, đại diện cho hơn 8 triệu cán bộ, hội viên, tình nguyện viên.
Thanh thiếu niên chữ thập đỏ cả nước tham dự đại hội.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự và phát biểu chỉ đạo.
Cùng dự có nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu, nguyên Chủ tịch nước Trương Tấn Sang.
Nguyên Chủ tịch danh dự Hội Chữ thập đỏ Việt Nam khóa chín.
Nguyên Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Phạm Thế Duyệt.
Nguyên Thường trực Ban Bí thư Lê Hồng Anh. Đồng chí Trương Thị Mai.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Dân vận Trung ương.
Đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh, Phó Chủ tịch nước và lãnh đạo một số bộ.
Ngành, đoàn thể, tổ chức xã hội, đại diện của Hiệp hội Chữ thập đỏ.
Trăng lưỡi liềm đỏ quốc tế, Ủy ban Chữ thập đỏ quốc tế.
mục tiêu công tác hội và phong trào chữ thập đỏ nhiệm ký hai nghìn mười bảy hai nghìn hai mươi hai
Là xây dựng tổ chức hội ngày càng vững mạnh, chuyên nghiệp.
Thực sự đóng vai trò nòng cốt, cầu nối, điều phối trong công tác nhân đạo.
Nâng cao hiệu quả hoạt động truyền thông, vận động nguồn lực.
Các phong trào, các cuộc vận động nhân đạo của hội.
Trợ giúp thiết thực những người có hoàn cảnh khó khăn.
Những người dễ bị tổn thương.
Góp phần thực hiện chính sách an sinh xã hội của Đảng và Nhà nước.
Giáo dục lòng nhân ái và đóng góp tích cực cho phong trào chữ thập đỏ.
Trăng lưỡi liềm đỏ quốc tế.
Phương châm cơ bản trong chỉ đạo, điều hành của toàn hội là đoàn kết.
Dân chủ, kỷ cương, sáng tạo.
Phấn đấu ít nhất 700.000 địa chỉ nhân đạo được trợ giúp trực tiếp.
hoặc gián tiếp từ hội trong cuộc vận động mỗi tổ chức.
Mỗi cá nhân gắn với một địa chỉ nhân đạo.
Tổ chức hội thuộc 33 tỉnh thành phố hay xảy ra thiên tai.
Bảo đảm dự trữ tiền hàng theo cơ số.
Sẵn sàng cứu trợ khi thiên tai xảy ra.
Năm tổ chức hội ở địa bàn còn lại bảo đảm dự trữ tiền theo chỉ tiêu.
Sẵn sàng ủng hộ địa phương khác khắc phục hậu quả thiên tai.
Phấn đấu 80% tỉnh thành hội có mô hình đội khám chữa bệnh lưu động.
Dân số được phổ biến kiến thức, trang bị kỹ năng sơ cấp cứu.
Phấn đấu vận động đủ máu phục vụ cấp cứu và điều trị tại địa phương hàng năm.
Bảo đảm tỷ lệ trung bình đạt trên 1,5.
Dân số hiến máu. Tham gia xây dựng 10 mô hình cộng đồng an toàn.
Ở 10 khu vực khác nhau, từng bước nhân rộng và tham mưu chính phủ nhân rộng mô hình này.
Qua đại hội nhằm đánh giá kết quả công tác hội và phong trào chữ thập đỏ.
Nhiệm kỳ 2012-2017, quyết định mục tiêu, phương hướng, nhiệm vụ của hội nhiệm kỳ 2017.
Thông qua điều lệ hội bổ sung sửa đổi.
Bầu cử Ban chấp hành, Ban Kiểm tra Trung ương Hội khóa 10.